Hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, vào sáng ngày 18 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát động phong trào trồng cây tại thôn Thượng Phúc, xã Bắc Hồng, huyện Đông Anh, Hà Nội.

Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng. Thực hiện tốt luật lâm nghiệp năm 2017, kiên quyết đóng cửa rừng tự nhiên và không sử dụng gỗ bất hợp pháp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Tôi đề nghị các cấp.
Quỹ Đảng, chính quyền của thành phố tuyên truyền sâu rộng bằng nhiều hình thức đến đông đảo các tầng lớp nhân dân trên địa bàn thủ đô.
Về mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây, về vai trò tác dụng to lớn, lợi ích toàn diện lâu dài, giá trị nhân văn của việc trồng cây.
Chăm sóc và bảo vệ cây xanh để có chương trình hành động thiết thực, cụ thể, triển khai có hiệu quả Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vừa phát động.
Phù hợp với điều kiện của từng cơ quan, từng đơn vị, từng cá nhân.
Thủ tướng mong muốn mỗi gia đình ở thủ đô trồng một cây xanh, cây cảnh, cây hoa để Hà Nội trở thành thành phố văn hóa có bốn mùa hoa nở, luôn sáng, xanh, sạch, tạo dựng nên nét đẹp mới của Hà Thành.